Trong những ngày vừa qua, trên địa bàn huyện miền núi Bắc Trà My, Quảng Nam đã xảy ra mưa lớn gây sạt lở đất, gây ách tắc giao thông.
Mưa lớn đã làm một nhà dân ở tổ đàng nước thị trấn Trà My bị đất sạt lở gây sập đổ, vùi lấp hoàn toàn.
Vào lúc 9 h 30 phút ngày 16 tháng 12, tại tổ Đang Nước, thị trấn Trà My, huyện Bắc Trà My, mưa lũ làm sạt lở đất, gây sập đổ vùi lấp hoàn toàn nhà và tài sản của hộ bà Hoàng Thị Hà.
Rất may không gây thiệt hại về người.
Sau khi nhận được tin báo, Ủy ban nhân dân huyện Bắc Trà My đã huy động lực lượng bộ đội, dân quân của thị trấn di rời vật dụng, đồ đạc còn sót lại của gia đình đến nơi an toàn.
Ủy ban nhân dân huyện đã kịp thời hỗ trợ gia đình 5,5 triệu đồng và một tạ gạo, đồng thời đưa người nhà của hộ bà Hoàng Thị Hà và các hộ nằm trong khu vực có nguy cơ sạt lở đất đến trụ sở Ủy ban nhân dân thị trấn Trà My ở tạm.
Để giảm thiệt hại do mưa lũ lớn và sạt lở đất gây ra, Ủy ban nhân dân huyện Bắc Trà My đã chỉ đạo lực lượng chức năng của huyện phối hợp với lực lượng xung kích các xã, thị trấn tiếp tục di rời tài sản của những hộ nằm trong vùng có nguy cơ ảnh hưởng của sạt lở núi đến nơi an toàn.